Để hạn chế tối đa các vi phạm phát sinh trực tiếp dẫn đến nguy cơ cháy nổ, đe dọa tính mạng của người dân.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các sở ngành liên quan đang tiến hành tổng kiểm tra các quán karaoke, nhà hàng, các tụ điểm vui chơi giải trí trên địa bàn thành phố.
Đoàn kiểm tra liên ngành gồm cảnh sát phòng cháy chữa cháy, Sở Văn hóa Thể thao, Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh tập trung kiểm tra các cơ sở kinh doanh karaoke.
Là nơi tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ, dễ gây thiệt hại lớn về người và tài sản nếu có sự cố xảy ra.
Hiện trong số hơn 1.600 cơ sở kinh doanh các dịch vụ karaoke, vũ trường, quán bar, massage trên toàn thành phố.
Chỉ có 562 cơ sở đã có thẩm duyệt phòng cháy chữa cháy, trong đó mới có 34% cơ sở đã được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Từ nay đến hết năm 2016, ngoài việc tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm những vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan chức năng cũng sẽ xử phạt mạnh đối với các tiệm karaoke, nhà hàng, quán bar, cơ sở massage, phòng thu âm không có giấy phép hoặc kinh doanh biến tướng.